Hôn để rồi xảy ra nhiều hậu quả đáng tiếc. Thời gian gần đây, nhiều công dân ở tỉnh Sóc Trăng đã tự ý qua biên giới, đặc biệt là các nước Trung Quốc và Campuchia để lao động.
Trước tình trạng này, Công an tỉnh Sóc Trăng đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời tuyên truyền, vận động nâng cao ý thức của người dân.
Không tự ý lén lút vượt biên, tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Mấy tháng nay, gia đình anh Lê Văn Nhớ cuộc sống đã khó khăn lại càng khó khăn hơn.
Khi vợ anh là chị Nguyễn Thị Huỳnh Hà vượt biên trái phép sang Trung Quốc để tìm kế sinh nhai.
Cuối năm ngoái, trong lúc làm ăn thua lỗ, thì vợ anh nghe lời một người khác tìm đường qua Trung Quốc để làm thuê, mong muốn kiếm được nhiều tiền.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, vợ anh điện thoại về cho anh, cho rằng đã bị bán cho một người khác, muốn về thì phải có một số tiền lớn để chuộc.
Và hiện nay cuộc sống của anh Nhớ rất khó khăn, hàng ngày phải làm thuê để kiếm tiền trang trải cuộc sống, nuôi hai con nhỏ.
Việc có được một số tiền lớn để chuộc vợ là điều quá sức với anh.

Công tác lãnh đạo chỉ huy của lãnh đạo bộ và lãnh đạo chỉ huy công an các cấp. Cũng trong sáng nay, Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức gặp mặt nhân kỷ niệm 5 năm thành lập và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ. Được thành lập trên cơ sở tách ra và kế thừa chức năng nhiệm vụ của Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu trước đây, 5 năm qua, Trung đoàn đã lãnh đạo chỉ đạo tổ chức lực lượng vũ
Trang canh gác bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu quan trọng về chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật theo quy định của Chính phủ và Bộ Công an. Thay mặt Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Trung tướng Phạm Quốc Cương biểu dương khen ngợi sự cố gắng nỗ lực phấn đấu và những thành tích đạt được của trung đoàn trong 5 năm qua. Đồng chí Tư lệnh đề nghị Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, khoa học kỹ thuật tăng cường hơn nữa công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ đảng viên, tuyệt đối trung thành với Đảng, với nhà nước, luôn tự hào về truyền thống của dân tộc, yêu ngành, mến nghề, có quân phong, quân kỷ, giữ nghiêm kỷ luật, mệnh lệnh công tác và chiến đấu, khắc phục khó khăn, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, chủ động phối hợp nắm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn có mục tiêu bảo vệ để kịp thời tham mưu cho.

Trí. Nguyên Phó Tổng trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân và cũng báo cáo các anh các chị. Cũng trong buổi gặp mặt, Trung tướng Mai Văn Hà đã thông báo những kết quả công tác nổi bật của đơn vị thời gian vừa qua với nhiều thành tích của cá nhân tập thể, trong đó nhấn mạnh đến sự đóng góp quan trọng của các đồng chí lãnh đạo, các cán bộ hưu trí, đồng thời khẳng định trong thời gian tới, để tiếp tục xây dựng phát triển đơn vị hơn nữa, rất cần sự quan tâm, ủng hộ, đóng góp thêm nhiều kinh nghiệm tâm huyết và trí tuệ của các đồng chí cán bộ hưu trí.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, với những bước chuẩn bị kỹ càng theo lộ trình, lựa chọn cán bộ có đủ kinh nghiệm, năng lực, tinh thần trách nhiệm phục vụ nhân dân, phương án bố trí tăng cường công an chính quy xuống xã đã được Công an tỉnh Hà Nam triển khai và từng bước đem lại hiệu quả, phù hợp với đề án của Bộ Công an theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.

Với nhiều người dân trên địa bàn xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam, từ khi có công an chính quy về đảm nhận chức danh trưởng phó công an xã, tình hình an ninh trật tự đã có những chuyển biến tích cực.
Người dân cũng đã tin tưởng hơn vào lực lượng công an, từ đó tạo sự gắn kết, đồng sức, đồng lòng trong quần chúng nhân dân, tích cực giúp đỡ lực lượng công an thực thi nhiệm vụ giữ vững an ninh trật tự trong tình hình mới. Tôi phải nói rằng là đây là một cái đề án rất tuyệt vời.
Đối với chính quyền địa phương chúng tôi, cũng như hiện tại thì vẫn còn những một số lượng công an viên là bán chuyên trách để mà đáp ứng với cái nhu cầu nhiệm vụ mới thì nó còn bất cập.
Cho nên xuất phát từ vấn đề đó thì cái lực lượng chính quy người ta đã qua trường, qua lớp và người ta được đào tạo cơ bản và người ta đã qua thực tiễn trong vấn đề công tác ở các đơn vị mà nay đã về địa phương thì một quả thật là một cái rất thuận lợi cho chính quyền địa phương chúng tôi.
Từng làm công tác điều tra.
Từ tháng 1 năm 2019, Thiếu tá Vũ Mạnh Dũng được điều động về làm trưởng công an xã Thanh Nghị.
Trên địa bàn xã có 3 nhà máy xi măng lớn, 14 công ty khai thác hoạt động về vật liệu xây dựng.
Điều này cũng kéo theo các hoạt động kinh doanh cho thuê trọ và nhiều người ở nơi khác về địa bàn làm ăn.
Nếu không bám sát địa bàn thì đây sẽ là địa bàn nhiều đối tượng có thể lợi dụng để hoạt động phạm tội, gây phức tạp tại cơ sở.
để đảm bảo tình hình đảm bảo tình hình
An ninh trật tự địa phương thì bản thân tôi nhìn nhận thì vẫn phải là công tác nắm người nắm hộ, quản lý tốt những người đến tạm trú tại địa phương.
Ngoài ra thì cũng phải nắm những đối tượng hình sự có những biểu hiện nghi hoạt động tội phạm.
Từ đầu năm 2019 cho đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Hà Nam đã triển khai đưa 105 cán bộ chính quy về đảm nhận các chức danh công an xã.
Có 35 đồng chí là trưởng công an xã, 35 đồng chí phó trưởng và 35 đồng chí công an viên.
Điều đáng nói, Hà Nam đang phấn đấu đến năm 2021 hoàn thành 100% các xã trên địa bàn toàn tỉnh có công an chính quy về địa bàn.
Theo tôi thì đây là một đề án của Bộ trong cái tình hình hiện nay thì cũng rất là kịp thời và phù hợp với yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự trong cái giai đoạn hiện nay.
Thực tiễn cho thấy là từ khi bố trí đến nay, tình hình an ninh trật tự ở các xã được bố trí thì cơ bản ổn định, giữ vững.
Thì tái tệ nạn xã hội và phạm pháp hình sự thì có cái giảm và kiềm được kiềm chế.
Được cán bộ và nhân dân ghi nhận đánh giá cái vai trò của lực lượng công an trong việc đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân ngày càng gần dân, sát dân, bám cơ sở sẽ góp phần thực hiện tốt hơn.
Và hiệu quả hơn nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo an toàn trật tự xã hội tại địa phương.